Thưa quý vị, hơn 9 tỷ đồng được Hội Chữ Thập Đỏ Đồng Nai, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đứng ra vận động quyên góp để hỗ trợ cho người dân Thổ Nhĩ Kỳ gặp khắc phục những khó khăn.
Do động đất sẽ được chuyển đến Thổ Nhĩ Kỳ trong thời gian sớm nhất.
Buổi phát động diễn ra vào chiều nay ngày 23 tháng 2 và kéo dài cho đến hết ngày 30 tháng 5 năm 2024.
Để nâng cao nhận thức trách nhiệm và phát huy truyền thống nhân ái, tình yêu thương con người.
Tinh thần đoàn kết của dân tộc Việt Nam với quốc tế.
Người dân Việt Nam dành cho nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Hội Chữ thập đỏ tp hcm đã phát động vận động quyên góp kinh phí.
Hàng hóa thiết yếu phù hợp để đóng góp gửi tặng, giúp các quốc gia khắc phục hậu quả động đất.
Sớm ổn định cuộc sống cho các nạn nhân do động đất gây ra.
Thể hiện rõ tinh thần đối ngoại nhân dân trong hợp tác quốc tế.
Tại buổi vận động, các chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia đoàn cứu hộ sau động đất.
Cũng đã chia sẻ thông tin về tình hình đất nước Thổ Nhĩ Kỳ sau thảm họa.
Ngay sau buổi vận động, thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi được hơn 3 tỷ đồng tiền và hiện vật.
Tỉnh Đồng Nai ủng hộ 1 tỷ đồng và tỉnh Bình Dương ủng hộ 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hội Chữ thập đỏ tp hcm tiếp tục là đầu mối tiếp nhận phía Nam.
Về tiền hàng cho đến hết ngày 30 tháng.
Báo cáo về Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Đã chuyển đến Thổ Nhĩ Kỳ và Syri khắc phục hậu quả động đất.